Tại thành phố Hồ Chí Minh, câu lạc bộ lãnh sự thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội chợ từ thiện quốc tế lần thứ 26.
Đến với hội chợ, du khách không chỉ có cơ hội mua sắm các sản phẩm độc đáo, thưởng thức nền ẩm thực tinh tế.
Mà còn đắm mình vào lễ hội âm nhạc các nước với các vũ điệu truyền thống đến từ Ấn Độ, Indonesia, Thái Lan, Anh Quốc.
Nguồn thu từ hội chợ từ thiện dành trực tiếp cho các dự án từ thiện.
Với nguồn quỹ 70.000 đô la Mỹ từ hội chợ từ thiện năm 2018, câu lạc bộ lãnh sự đã hỗ trợ 10 dự án, gồm chương trình giáo dục can thiệp sớm dành cho trẻ tự kỷ.
Cấp học bổng dành cho trẻ em và thanh niên, chương trình phục hình miễn phí cho người có thu nhập thấp, xây dựng các bồn chứa nước sạch và cải thiện cần thiết nơi ở dành cho phụ nữ.